Theo thống kê của Trung tâm Giới thiệu Việc làm Đà Nẵng, thì hiện thành phố có hơn 190.000 lao động bị thất nghiệp do dịch COVID-19.
Trong đó phần lớn là lao động bị chấm dứt hợp đồng, ngừng việc, nghỉ việc không hưởng lương và lao động không có giao kết hợp đồng.
Tuy nhiên, tại các phiên giao dịch việc làm vào cuối năm được mở định kỳ hàng tuần, trong hơn 2 tháng qua, các doanh nghiệp thiếu lao động lại không thể tuyển dụng được người.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Đây là phiên giao dịch việc làm được mở từ 8 giờ sáng, nhưng chỉ có vài người lao động tham gia tuyển dụng.
Trong khi có hơn 100 doanh nghiệp thiếu lao động vẫn kiên nhẫn chờ tại ba sàn giao dịch việc làm ở các quận Hải Châu, Cẩm Lệ và Liên Chiểu đều vắng vẻ người tuyển dụng.
Thì luôn luôn trong tình trạng là kêu là không có việc làm, nhưng mà người người sử dụng lao động thì luôn luôn phải đi tìm kiếm lao động. Và trong khi đó là tới các sàn giao dịch của các trung tâm giới thiệu việc làm thì hầu như là thấy toàn là doanh nghiệp đi tuyển, đi kiếm và người lao động thì không thấy một bóng dáng nào.
Theo đại diện Trung tâm Giới thiệu Việc làm Đà Nẵng, trung tâm đã tổ chức nhiều phiên giao dịch kết nối giữa doanh nghiệp với người lao động với hơn 3.000 vị trí cần được tuyển dụng.
Trong đó lao động phổ thông, cơ khí, may mặc chiếm tỷ lệ cao, nhưng gần 2 tháng trôi qua chỉ có khoảng 150 lao động đến tìm việc.

Trong khi đó, lượng lao động trên đang có xu hướng tìm việc và ổn định ở địa phương trong thời gian về quê phòng tránh dịch COVID-19.